Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Qua 15 năm xây dựng và phát triển, tín dụng chính sách xã hội đã và đang thực hiện 20 chương trình dự án do các địa phương, các tổ chức và cá nhân trong và ngoài nước.
Ủy thác cho Ngân hàng Chính sách Xã hội thực hiện.
Trong 15 năm qua, vốn tín dụng chính sách đã được đầu tư đến 100% xã, phường, thị trấn trên cả nước.
Trong đó, tập trung ưu tiên cho vay các xã vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Đã có trên 31,8 triệu lượt hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác được vay vốn từ ngân hàng chính sách xã hội.
Góp phần giúp trên 4,5 triệu hộ vượt qua ngưỡng nghèo, thu hút tạo việc làm cho gần 3,4 triệu lao động.
Hơn 3,5 triệu lượt học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn được vay vốn học tập.
Hiệu quả của tín dụng chính sách xã hội đã khẳng định phương thức quản lý và mô hình tổ chức quản trị, điều hành, tác nghiệp của ngân hàng chính sách xã hội là hoàn toàn phù hợp với điều kiện thực tiễn của nước ta.
Đã huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và của cả xã hội tham gia vào công cuộc giảm nghèo và đảm bảo an sinh xã hội.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho Ngân hàng Chính sách Xã hội và 20 tổ chức và 9 cá nhân được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.